ở thời điểm đó thành phố đã hỗ trợ cho khoảng năm mươi hai trên năm mươi sáu công nhân người lao động bị hoãn việc hoặc nghỉ việc không lương đạt chín mươi hai

Hoặc nghỉ việc không lương, đạt 92%, 5.800 trên 5.800 hộ kinh doanh cá thể phải dừng hoạt động theo chỉ thị 16, đạt 100%, 15.000 trên 16.500 hộ là thương nhân tại các chợ truyền thống, đạt 90%.
Và 100% số lượng lao động tự do không ký hợp đồng lao động với 365.394 người, với kinh phí là 576 tỷ đồng. Thành phố cũng giảm mức đóng bảo hiểm tai nạn về bệnh nghề nghiệp cho 101.000 đơn vị với 2,3 triệu công nhân với kinh phí là hơn 1 tỷ đồng. Tạm dừng đóng quỹ hưu trí, tử tuất cho 102 đơn vị với 218 tỷ đồng cho 22.300 công nhân, 44 doanh nghiệp đã vay để trả lương cho.